Với lòng thành kính và biết ơn vô hạn, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và các thành viên trong đoàn đã dâng hoa dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc.

Và sự biết ơn sâu sắc đối với những gia đình chính sách, người có công với cách mạng. Sáng nay tại.

đồng chí bộ trưởng bộ công an tô lâm đã dâng hương tưởng nhớ chủ tịch hồ chí minh vị lãnh tục
đồng chí bộ trưởng bộ công an tô lâm đã dâng hương tưởng nhớ chủ tịch hồ chí minh vị lãnh tụ thiên tài anh hùng giải phóng dân tộc

đồng chí bộ công an tô lâm đã dâng hương tưởng nhớ chủ tịch hồ chí minh vị lãnh tội anh hùng giải phóng dân tộc
đồng chí bộ công an tô lâm đã dâng hương tưởng nhớ chủ tịch hồ chí minh vị lãnh tụ thiên tài anh hùng giải phóng dân tộc
Chính trị tư tưởng trong toàn lực lượng công an đã được chú trọng, triển khai đồng bộ, tạo niềm tin, động lực cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời Bộ Công an huy động tối đa lực lượng tham gia bảo vệ chiến dịch.
Ban Công an Tiền phương trực thuộc Hội đồng Cung cấp Mặt trận Trung ương được thành lập, trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch.
Ở một số tỉnh thuộc Tây Bắc cũng thành lập ban công an tiền phương cấp tỉnh.
Với khối lượng công việc đồ sộ phục vụ chiến dịch, trong thời gian ngắn, Bộ Công an, Ban Công an tiền phương đã huy động đông đảo cán bộ chiến sĩ ở công an các đơn vị địa phương tham gia công tác bảo vệ trên mọi lĩnh vực với nhiều nhiệm vụ cụ thể khác nhau, từ bảo vệ lực lượng trực tiếp chiến đấu, bảo vệ các cuộc hành quân, trú quân, bảo vệ bí mật quân sự, quá trình chuẩn bị chiến dịch, thuần khiết lực lượng tham gia phục.
Vụ chiến dịch, thực hiện các biện pháp phản gián, bảo vệ lãnh tụ của Đảng, nhà nước, bảo vệ giao thông vận chuyển, kho tàng, bến bãi, khu tập kết lực lượng, vũ khí, khí tài, bảo vệ hậu phương, khu vực giải phóng. Thông qua công tác vận động quần chúng cùng với các cấp các ngành, Ban Công an Tiền Phương đã huy động người dân tham gia tải thương, tải đạn, đảm bảo giao thông vận tải, góp sức phục vụ chiến dịch.
Nhân dân các dân tộc ở các địa phương, từng làng bản, thôn xóm đã phối hợp cùng lực lượng vũ trang chiến đấu, phục vụ chiến đấu, bảo vệ vùng tự do, tham gia thông tin, liên lạc, trinh sát.
Nhân dân các địa phương đóng góp hàng chục nghìn tấn gạo, hàng nghìn tấn thực phẩm và hàng nghìn xe đạp thồ.
Đồng bào Tây Bắc đã giao cả dãy lúa nương ngô cho các đơn vị thu hoạch, kịp thời bảo đảm lương thực trong chiến đấu.
Trong công tác hậu cần phục vụ chiến dịch.
Khó khăn lớn nhất là nguồn bảo đảm tại chỗ rất nghèo nàn.
Do đó, ta phải huy động nguồn lực phục vụ chiến dịch trải dài trên nhiều địa phương với số lượng dân công tham gia rất lớn.
Tuyến vận tải dài qua nhiều tỉnh, địa hình phức tạp.
Địch vừa tập trung thu thập thông tin về ta, vừa đánh phá ác liệt.
Điều này làm cho công tác bảo vệ bí mật chiến dịch, phòng chống thương vong của lực lượng phục vụ chiến dịch rất khó khăn.
Nhận thức rõ vấn đề trên các tuyến đường giao thông huyết mạch lên Điện Biên Phủ, Ban Công an tiền phương.
Đặt các đồn, trạm kiểm soát người và phương tiện qua lại, tổ chức các đội tuần tra vũ trang kiểm soát trên mặt đường.
Tại các tuyến đường chính có phương tiện ô tô vận tải, các trạm gác còn làm nhiệm vụ cảnh giới máy bay địch.
Đồng thời tiến hành kiểm tra hành chính để phát hiện kẻ gian, người lạ mặt.
Quản lý chặt chẽ những người làm nghề tự do, quán nước, nhà trọ nằm hai bên đường giao thông.
Tham gia ngụy trang bảo vệ cầu phà và đường dây thông tin liên lạc.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ kho tàng, trạm trung chuyển, cán bộ chiến sĩ công an đã phối hợp với bộ phận quân nhu.
Hậu cần quân đội, tổ chức kiểm tra thuần khiết nội bộ, lựa chọn những người có lý lịch tốt.
Đạo đức liêm khiết làm công tác quản lý bảo vệ.
Các đồn trạm công an phối hợp với bộ đội, dân quân du kích thiết lập vành đai.
Thường xuyên tuần tra canh gác xung quanh khu vực kho, kịp thời phát hiện những đối tượng phá hoại.
Phòng chống cháy nổ, đồng thời phát động phong trào phòng gian bảo mật.
Vận động nhân dân tham gia bảo vệ kho tàng tài sản của nhà nước.
Nhờ những biện pháp tích cực và chủ động, lực lượng công an nhân dân đã xây dựng nền an ninh nhân dân.
Với cơ sở là sức mạnh của quần chúng nhân dân, trong đó quân dân ý chí một lòng.
Tích cực bảo vệ chiến dịch, bảo đảm bí mật và huy động tối đa mọi tiềm lực phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bởi thế, mặc dù trận quyết chiến Điện Biên Phủ diễn ra ở địa hình rừng núi hiểm trở xa hậu phương.
Mạng lưới giao thông chiến lược hầu như chưa có, nhưng chính thế trận lòng dân vững chắc trên nền an ninh nhân dân.
Gắn chặt với nền quốc phòng toàn dân đã trở thành một trong những vũ khí sắc bén trong cuộc quyết chiến chiến lược này.
Nghệ thuật chiến tranh nhân dân được đẩy lên một tầm cao mới, tạo nền tảng chính trị vững chắc.
Góp phần hóa giải khó khăn thành thuận lợi, trở thành sức mạnh để Điện Biên Phủ vang khúc ca khải hoàn.
Bài học sâu sắc mà lực lượng công an rút ra trong việc phát huy sức mạnh của quân chúng, xây dựng nền an ninh nhân dân.
Là lực lượng công an phải quán triệt sâu sắc đường lối của Đảng, nắm vững tình hình, bám sát địa bàn.
Làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, coi trọng công tác vận động quần chúng.
Đó là những yếu tố quan trọng để quy tụ lực lượng vật chất và tinh thần, tạo sức mạnh tổng hợp trong bảo đảm an ninh trật tự.
Trong phần tiếp theo của bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định công cuộc đổi mới đất nước đã trải qua gần 40 năm.
Và giành được những thành tựu to lớn. Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đang đứng trước tiền đồ hết sức sán lạn.
Tuy nhiên, đất nước ta cũng đang phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Những nhân tố tác động đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội đang diễn biến rất phức tạp.
Không chỉ trước đây mà sau này, xây dựng và phát huy sức mạnh của nền an ninh nhân dân.
Luôn là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược trong đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
Phát huy tinh thần và ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ để tiếp tục xây dựng nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh một số công tác trọng tâm cần tập trung.
Cấp ủy chính quyền, cơ quan đoàn thể các cấp cần nhận thức thống nhất đầy đủ tính chất.
Tầm quan trọng và ý nghĩa chiến lược của việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, trong đó lực lượng công an làm tham mưu.
Hướng dẫn và tổ chức triển khai thực hiện.
Hàng năm, xây dựng chương trình, kế hoạch gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị địa phương.
Thường xuyên theo dõi, đôn đốc, kiểm tra, kịp thời khắc phục những sơ hở, thiếu sót, định kỳ sơ kết.
Tổng kết, đánh giá tình hình, kết quả thực hiện để nâng cao chất lượng, hiệu quả sự lãnh đạo.
Chỉ đạo trong xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trọng tâm trong tình hình mới. Tăng cường xây dựng, củng cố hệ thống chính trị cơ sở trong sạch vững.
hàng năm xây dựng chương trình kế hoạch gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị địa phương
Phần củng cố lòng tin của quần chúng nhân dân đối với Đảng, Nhà nước.
Tập trung xây dựng, sửa đổi, bổ sung các phương án, đề án, kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ chính trị nội bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần củng cố thế trận lòng dân.
Gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Trong đó, tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm.
Chương trình phòng chống tội phạm giai đoạn 2021-2025, đề án ngăn ngừa nguy cơ tự diễn biến.
Tự chuyển hóa, đề án công tác công an bảo đảm an ninh trật tự các khu kinh tế.
Khu công nghiệp, khu công nghệ cao, doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Đề án xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Để xây dựng củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Kết hợp với xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Trên cơ sở nền tảng của thế trận lòng dân, theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Lực lượng công an và quân đội phải phát huy hơn nữa hiệu quả của mối quan hệ phối hợp.
Hiệp đồng trên các lĩnh vực công tác. Trong đó đặc biệt chú ý đến yếu tố lòng dân.
Thế trận lòng dân để thế trận lòng dân trở thành sức mạnh nội sinh từ bên trong.
Góp phần xây dựng, củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, nền quốc phòng toàn dân.
Trên cơ sở đó, phát huy sức mạnh của toàn dân tộc, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao chất lượng hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trọng tâm là các địa bàn chiến lược, tuyến biên giới biển đảo, vùng dân tộc tôn giáo.
Các khu kinh tế tập trung, các khu đô thị lớn.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải được chỉ đạo chặt chẽ, thống nhất.
Thường xuyên của cấp ủy chính quyền từ trung ương đến cơ sở, cả ở thành thị, nông thôn, trong cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Đổi mới cả nội dung và phương pháp tổ chức thực hiện, xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Theo hướng xã hội hóa ngày càng cao với nhiều hình thức tự phòng tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Nhằm khơi dậy ý thức trách nhiệm và lôi cuốn nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đổi mới nâng cao chất lượng công tác dân vận, mọi lĩnh vực hoạt động của công tác công an phải được thực hiện.
Trên cơ sở công tác dân vận, giáo dục, thuyết phục nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Trong công tác dân vận, lấy suy nghĩ, việc làm, hành động, trọng dân, gần dân, vì nhân dân phục vụ.
Làm cơ sở nền tảng, phát huy tài năng, trí tuệ, sức sáng tạo của nhân dân để vận động, thuyết phục.
Hướng dẫn nhân dân, nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng của nhân dân trước âm mưu phương thức.
Thủ đoạn hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Tiếp tục chăm lo cho lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 NQ TVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Trong đó đặc biệt chú trọng xây dựng người cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, trung thành.
Đối với Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đó là vũ khí sắc bén, là nguồn sức mạnh bảo đảm cho lực lượng công an vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Để chiến thắng thù trong giặc ngoài, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động diễn biến hòa bình.
Âm mưu thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa, đòi phi chính trị hóa lực lượng vũ trang của các thế lực thù địch.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một mốc vàng trói lọi trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Huy động sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân, xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn chặt với nền quốc phòng toàn dân.
Và thế trận quốc phòng toàn dân để tạo thành thế trận tổng hợp vững mạnh, đem đến thắng lợi cho chiến dịch này.
Có giá trị hết sức to lớn.
Ý nghĩa trường tồn đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới. Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Đức lên án hành động bạo lực mang động cơ chính trị.
Đã có khoảng 7 người bị thương trong một vụ nổ súng xảy ra tại Long Beach, California, Mỹ vào tối ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Cảnh sát cho biết là đã đến hiện trường vào khoảng 23 giờ 15 phút theo giờ địa phương sau khi nhận được thông báo.
Trong số các nạn nhân thì 4 người trong tình trạng nguy kịch đã được đưa đến bệnh viện địa phương, 3 người còn lại bị thương nhẹ.
Theo thông báo của cảnh sát, thì thủ phạm đã bỏ trốn trước khi cảnh sát tới nơi và hiện tại chưa có thêm thông tin về thủ phạm cũng như động cơ nổ súng.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz vào ngày hôm qua đã lên án vụ tấn công nhằm vào một trong những nghị sĩ thuộc đảng của ông tại Nghị viện châu Âu EP.
Cho rằng đây là mối đe dọa đối với nền dân chủ sau khi chính quyền nghi ngờ vụ việc có động cơ chính trị.
Cảnh sát cho biết bốn đối tượng không rõ danh tính đã tấn công ông Matthias Ecke, 41 tuổi, nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội SPD.
Khi ông này đang dán các áp phích cho cuộc bầu cử Liên minh châu Âu ở thành phố Dresden.
Phía đông nước Đức vào tối ngày 3 tháng 5. Ông Eckhe bị thương nặng và phải trải qua phẫu thuật tại bệnh viện.
Trong một tuyên bố cùng ngày, Bộ trưởng Nội vụ Nancy Faeser cũng cho rằng đây là hành động bạo lực nghiêm trọng chống lại nền dân chủ.
Bộ trưởng Faeser cho biết những phần tử cực đoan và theo chủ nghĩa dân túy đang gia tăng hoạt động bạo lực.
Làm ảnh hưởng đến cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu dự kiến vào tháng 6 tới.
SPD nhấn mạnh vai trò hoạt động của đảng cực hữu, sự lựa chọn vì nước Đức và những kẻ cực đoan cánh hữu khác đang khiến bầu không khí trở nên căng thẳng hơn.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio vào ngày hôm qua khẳng định ông chưa có kế hoạch giải tán quốc hội của nước này.
Tuyên bố được đưa ra một tuần sau khi Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền mất 3 ghế tại Hạ viện trong cuộc bầu cử bổ sung.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Kishida khẳng định sẽ nỗ lực giải quyết các vấn đề cấp bách như là cải tổ chính trị.
Ông cho biết đã chỉ thị cho các thành viên LDP xúc tiến thảo luận với các đảng viên, với các đảng khác về cách thức cải thiện hệ thống để sớm đạt được kết quả.
Thủ tướng Kishida cũng từ chối trả lời câu hỏi về khả năng ông có chạy đua vào vị trí chủ tịch LDP trong tháng 9 tới hay không.
Theo kết quả kiểm phiếu công bố vào tối ngày 28 tháng 4 vừa qua, thì Đảng Dân Chủ Lập Hiến, đảng đối lập lớn nhất tại Nhật Bản.
Đã giành chiến thắng ở cả ba khu vực bầu cử, một ghế trong cuộc bầu cử Hạ viện bổ sung.
Kết quả này cũng đánh dấu thất bại của LDP trước đảng đối lập tại cuộc bầu cử đầu tiên kể từ khi xảy ra vụ bê bối quỹ chính trị liên quan đến một số thành viên của đảng này.
Các nguồn tin Israel cho biết khoảng 20 quả tên lửa được phóng từ Liban đã rơi xuống khu vực miền Bắc của Israel trong ngày hôm nay.
Làm hư hại cơ sở vật chất và gây mất điện tại một số nơi.
Trước đó cùng ngày, thì lực lượng Hezbollah ở Liban ra tuyên bố cho biết đã phóng hàng chục tên lửa về miền Bắc Israel.
Nhằm đáp trả vụ không kích trước đó của Israel.
Nhằm vào miền nam Liban, khiến 4 dân thường thiệt mạng.
Các vụ không kích lẫn nhau giữa Israel và Hezbollah đã diễn ra thường xuyên kể từ khi xung đột bùng phát ở dải Gaza vào hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, cả hai bên được cho là đều kiềm chế, không để xảy ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Theo các con số thống kê mới nhất, thì hơn 250 thành viên Hezbollah cùng 75 dân thường Liban đã thiệt mạng trong các vụ không kích của Israel.
Trong khi các vụ tên lửa phóng từ Liban cũng đã cướp đi sinh mạng của hàng chục binh sĩ và một số dân.